Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Bình Dương thì tỉnh cho đến 10 giờ ngày hôm nay.
Tỉnh đã ghi nhận thêm 81 ca mắc COVID-19, đó là công dân.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ kỹ nghệ Wake 2 tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Tất cả các ca mắc mới nằm trong khu vực phong tỏa của công ty.
Điều đáng quan tâm là các ca bệnh trên có liên quan đến 19 khu nhà trọ.
Tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, phường Phú Chánh và Vĩnh Tân của thị xã Tân Uyên.
Phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát.
Như vậy là tính từ đợt dịch thứ tư tại tỉnh Bình Dương ghi nhận 407 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh Bình Dương đã ghi nhận số ca mắc ở tỉnh Bình Dương tăng rất nhanh.
Ở mức báo động từ cấp độ 2 nhanh chóng chuyển sang cấp độ 4 trên 100 ca.
Và đã vượt cấp độ 5 là 300 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Bộ Y tế vừa có văn bản đề nghị tỉnh Bình Dương thành lập 100 tổ.
Đoàn từ 3 đến 4 người mỗi tổ một đoàn.
Triển khai hướng dẫn kiểm tra đánh giá công tác phòng chống dịch COVID-19 trong các khu công nghiệp.
Và tại các doanh nghiệp lớn ngoài khu công nghiệp.
Tỉnh đã thí điểm cho doanh nghiệp tự triển khai xét nghiệm nhanh COVID-19 cho cộng đồng.
Và giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh hướng dẫn thí điểm cho các doanh nghiệp.